Theo thống kê phân loại về số người nhiễm covid mười chín, có khoảng 80% người mắc covid mười chín F không có triệu chứng, 20% còn lại là F có triệu chứng từ nhẹ đến nặng.
Bệnh nhân covid mười chín không có triệu chứng hay f có triệu chứng, f kèm theo có bệnh lý nền cần thực hiện một chế độ dinh dưỡng chuyên biệt.
Theo từng đối tượng, giúp tăng cường sức đề kháng, mau chóng phục hồi, đề phòng cơ thể suy kiệt dẫn tới suy dinh dưỡng, thậm chí có thể tử vong.
Sau đây là những hướng dẫn của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Tiến, Trung tâm Giáo dục Truyền thông Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Chế độ ăn dành cho f không có triệu chứng, với những người này, chế độ ăn như người khỏe mạnh bình thường.
Cụ thể, ăn đủ nhu cầu, ăn đa dạng và phối hợp từ 15 đến 20 loại thực phẩm, thay đổi thường xuyên các loại thực phẩm trong ngày.
Khẩu phần ăn hàng ngày cần có sự phối hợp ở tỷ lệ cân đối giữa nguồn chất đạm động vật và thực vật như thịt, cá, trứng, sữa, tôm, cua, hải sản, đậu đỗ, cũng như chất béo động vật và thực vật.
Nên sử dụng các loại chất béo có nguồn gốc từ cá, các loại đậu đỗ, dầu thực vật, hạn chế các chất béo từ các thịt gia cầm như gà, vịt, thịt động vật như lợn, bò.
Nên sử dụng chất đạm đa dạng từ nhiều nguồn thực phẩm khác nhau và ngay cả trong một nguồn thực phẩm động vật hoặc thực vật.
Hạn chế các loại thịt đỏ 70 80 gram một ngày trên một người, chẳng hạn như bò, heo, cừu.
Tăng cường ăn thực phẩm lành mạnh như cá, hải sản, trứng, sữa và các chế phẩm của sữa, thịt da cầm, các loại đậu đỏ, đậu tương và sản phẩm từ đậu tương.
Với người trưởng thành, nên ăn chất đạm động vật theo tỷ lệ khoảng 30% đến 50% tổng số chất đạm.
Tỷ lệ lipid động vật trên lipid tổng số là dưới 60%.
Tuổi càng cao thì nên ăn lượng protein từ động vật vừa phải.
Cần bổ sung lượng protein hợp lý theo tỷ lệ là 1/3 đạm động vật và 2/3 đạm thực vật.
Ví dụ, một nam thanh niên 19 tuổi, nhu cầu protein là 71 gram mỗi ngày thì cần ăn các thực phẩm giàu chất đạm là 100 gram thịt lợn, cá chép 150 gram, lạc 50 gram và 50 gram đậu tương một ngày.
Như vậy, tỷ lệ protein động vật so với protein tổng số là 56.
Với trẻ nhỏ, nguồn đạm động vật cần thiết cho sự tăng trưởng và phát triển.
Do đó, lượng protein nên theo tỷ lệ là 2 phần 3 đạm động vật và 1 phần 3 đạm thực vật trong mỗi bữa ăn hàng ngày.
Tăng cường sử dụng rau xanh và hoa quả trong bữa ăn hàng ngày, bởi rau xanh cung cấp các vitamin và khoáng chất chống oxy hóa.
Các vitamin A, C, D, E và chất khoáng như sắt, kẽm có vai trò trong chống viêm, chống nhiễm trùng, nâng cao sức đề kháng và miễn dịch.
Nhu cầu rau xanh là 300 đến 400 gram một người mỗi ngày và quả chín 200 đến 300 gram.
Cách chế biến bữa ăn cũng là một điều đáng quan tâm.
Khi chế biến bữa ăn nên dùng thêm các loại gia vị như hành, tỏi, sả, gừng vì ngoài vitamin và khoáng chất.
Chúng còn có chất kháng sinh thực vật, đồng thời đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trước, trong và sau khi chế biến.
Thực hiện ăn chín, uống sôi, ăn ngay sau khi thức ăn vừa nấu.
Bổ sung nước thường xuyên.
Với người trưởng thành, cần bổ sung từ 1,6 đến 2,4 lít nước một người mỗi ngày, tương đương 8 đến 10 ly thủy tinh.
Ngoài việc đảm bảo nhu cầu nước hàng ngày, một số ít người F có thể có diễn biến như ho, sốt, viêm phổi dẫn đến bị mất nước và một số chất điện giải như natri, kali.
Vì thế, tăng cường bổ sung nước để bù lại lượng nước đã mất giúp cho cơ thể mau phục hồi là rất cần thiết.
Việc lựa chọn nước uống để bổ sung thêm là các loại nước như orezon, nước dừa, sinh tố hoa quả, nước chanh, nước cam, nước bưởi ép, nước xoài, rau má.
Ngoài cung cấp nước, chúng còn cung cấp các vitamin và khoáng chất cần thiết cho cơ thể.
Không nên sử dụng rượu bia vì khó cho việc theo dõi diễn biến của bệnh, hạn chế sử dụng các loại nước ngọt và các loại nước có ga.
Đối với chế độ ăn dành cho F có triệu chứng nhẹ như sốt, ho và mất khứu giác.
Người nhiễm covid mười chín có triệu chứng từ mức độ nhẹ cần phải quan tâm đến chế độ dinh dưỡng để tránh tình trạng thiếu dinh dưỡng dẫn tới cơ thể bị suy kiệt, suy dinh dưỡng.
Đặc biệt, chú ý đến người cao tuổi, phụ nữ có thai, phụ nữ đang nuôi con bú.
Cần thực hiện ăn đủ nhu cầu, ăn đa dạng.
Cân đối các chất dinh dưỡng, số bữa ăn từ 3 bữa đến 5 bữa một ngày.
Ngoài chế độ dinh dưỡng tốt, cần tăng cường hoạt động thể lực phù hợp với sức khỏe, môi trường, các hoạt động thể lực như tập thở, đi bộ hoặc chạy tại chỗ, phẩy tay, tập yoga.
Thời gian khoảng 45 đến 60 phút mỗi ngày với hai lần tập một ngày.
Do yếu tố tinh thần và dấu hiệu của nhiễm covid mười chín mà người bệnh thường mệt mỏi, chán ăn, ăn không ngon.
Do đó, cần ăn nhiều bữa trong ngày, khoảng 5 bữa một ngày, không ăn quá no, có thể gây khó thở.
Triệu chứng này dễ nhầm lẫn với diễn biến của bệnh, cho nên cần theo dõi và xác định đúng hiện tượng, cách chế biến món ăn dành cho F0 có triệu chứng nhẹ.
Các món ăn chế biến ở dạng mềm, thái nhỏ, hầm kỹ để dễ tiêu hóa và hấp thu.
Nên ăn các món luộc, hấp, nấu thay cho các món ăn chiên, rán, nướng vì khó tiêu hóa.
Thay đổi món ăn thường xuyên, tránh đơn điệu để bữa ăn sẽ ngon hơn.
Tăng cường bổ sung sữa và các sản phẩm của sữa hai cốc một ngày, đặc biệt là sữa năng lượng cao.
Nếu ăn kém.
Hoặc kém tiêu hóa thì cần bổ sung thêm probiotic mỗi ngày hai lần.
Đồng thời, bổ sung thêm vitamin và khoáng chất, giúp người bệnh có cảm giác đói, thêm ăn, ăn ngon hơn, giúp cơ thể mau bình phục hơn.
Chế độ ăn dành cho F kèm theo bệnh lý nền như đái tháo đường, tăng huyết áp, thừa cân béo phì.
Ngoài việc tuân thủ phác đồ điều trị bệnh của bác sĩ, chế độ ăn bệnh lý giúp hạn chế và đẩy lùi tình trạng diễn biến của bệnh.
Nếu không thực hiện đúng và nghiêm ngặt chế độ ăn bệnh lý.
Việc sử dụng thuốc điều trị sẽ kém hiệu quả.
Mỗi một bệnh nền sẽ có chế độ dinh dưỡng khác nhau.
Do vậy, người bệnh cần thực hiện theo tư vấn của bác sĩ dinh dưỡng.
Chẳng hạn, người bệnh đái tháo đường thì lựa chọn và sử dụng theo chỉ số đường huyết của thực phẩm.
F có bệnh lý tăng huyết áp cần hạn chế sử dụng muối theo các mức độ khác nhau.
Như chế độ ăn nhạt, 400 đến 700 mg natri mỗi ngày mỗi người, tương đương với khoảng 1 đến 2 gam muối.
Chế độ ăn nhạt vừa, 800 đến 1.200.
Mg natri một ngày mỗi người, tương đương với khoảng 2 ba gam muối mỗi ngày.
Chế độ ăn nhạt hoàn toàn, 200 đến 300 mg natri mỗi ngày mỗi người.
Và lượng natri này đã có đủ trong thực phẩm bữa ăn.
Chế độ ăn dành cho f có triệu chứng nặng.
Đối với f cần điều trị tại các cơ sở bệnh viện.
Chế độ dinh dưỡng hoàn toàn phụ thuộc mức độ của triệu chứng.
Để thực hiện chế độ chăm sóc dinh dưỡng cho phù hợp và theo chế độ ăn điều trị của bệnh viện.
Nếu f tỉnh táo thì có thể chủ động ăn uống.
F có dối loạn ý thức.
Và không tự ăn thì chế độ ăn uống được thực hiện qua ống sông dạ dày.
Hoặc dinh dưỡng bằng đường truyền tĩnh mạch.
Người nhiễm covid mười chín có triệu chứng từ mức độ nhẹ.
Cần phải quan tâm chế độ dinh dưỡng.
Để tránh tình trạng thiếu dinh dưỡng.
Dẫn tới cơ thể bị suy kiệt, suy dinh dưỡng.
Đặc biệt chú ý đến người cao tuổi.
Phụ nữ có thai, phụ nữ đang cho con bú.
Cần thực hiện đủ nhu cầu, ăn đa dạng, cân đối các chất dinh dưỡng.
Số bữa từ 3 đến 5 bữa một ngày.
Không chỉ tạo nên những khó khăn trong công tác điều trị.
Phòng chống ngăn chặn bệnh.
Đại dịch COVID-19 còn mang đến những thách thức không hề nhỏ.
Ở giai đoạn hậu Covid-19.
Khi nhiều người bệnh gặp phải các vấn đề.
Sau khi đã khỏi covid mười chín.
Trên thế giới, khái niệm PASC.
Di chứng sau khi nhiễm cấp tính virus SARS-CoV.
Hiện đang là từ khóa quan trọng.
Cho các nghiên cứu tập trung về loại virus này.
Cụ thể như sau.
Cảm giác sốt, sợ lạnh kéo dài. Theo thạc sĩ bác sĩ Kiều Xuân Thi.
Và bác sĩ Phạm Ánh Ngân.
Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh cơ sở.
Ba trong các triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Cảm giác sốt, sợ lạnh.
Thường khiến người bệnh lo lắng.
Nghi ngờ về nguy cơ tái nhiễm.
Theo đó, cảm giác sốt khiến người bệnh.
Vẫn có cảm giác nóng, thường ở vùng ngực.
Cổ gáy, lòng bàn tay chân.
Đo nhiệt độ cơ thể vẫn trong giới hạn bình thường.
Cảm giác sợ lạnh hay ớn lạnh.
Người bệnh sẽ cảm giác một bộ phận trên cơ thể.
Thường là bàn tay, bàn chân.
Hoặc cả người lạnh, sợ gió.
Có thể kèm theo hiện tượng nổi da gà.
Mặc dù nhiệt độ môi trường bên ngoài không hạ thấp.
hay thay đổi đột ngột. Đôi khi mặc thêm áo ấm.
Cũng không làm giảm cảm giác sợ lạnh.
Các bác sĩ cũng cho biết.
Theo nghiên cứu của mạng lưới y tế toàn cầu.
Survivor Corps, triệu chứng sợ lạnh.
Hay cảm giác sốt được xếp.
Vào nhóm rối loạn chung của cơ thể.
Trong 5.107 người tham gia nghiên cứu.
Cảm giác sốt sợ lạnh.
Biểu hiện ở 441 người.
Những triệu chứng này.
Là những triệu chứng cơ năng.
Than phiền của người bệnh. Dù khi đo.
Nhiệt độ kiểm tra vẫn trong giới hạn bình thường.
Và thường không phản ánh tình trạng.
Viêm nhiễm cấp tính của cơ thể.
Điều trị thế nào? Thạc sĩ bác sĩ Kiều Xuân Thi.
Và bác sĩ Phạm Ánh Ngân cũng chia sẻ.
Trong y học cổ truyền, tùy theo.
Giai đoạn bệnh mà triệu chứng sợ lạnh.
Được xếp theo chứng ố hàn.
Khi tà khí còn chưa được giải hết.
Hoặc khí hư, dương hư khi chính khí.
Của cơ thể hư suy sau một đợt.
Nhiễm cảm ngoại tà, cảm giác sốt.
Thường được đánh giá có đi kèm cảm giác.
Sợ lạnh hay không, xếp theo chứng phát nhiệt.
Một trong những cơ chế là do.
Phục tà, tức là tà khí.
Sau giai đoạn cảm nhiễm còn lưu lại.
Trong cơ thể chưa giải hết.
Uất bế phần dương khí không cho điều đạt.
Da bì phu, gây nên cảm giác.
Nóng sốt. Để loại bỏ phục tà.
Bồi phục chính khí, có thể áp dụng.
Nhiều phương pháp kết hợp trong.
Y học cổ truyền như sử dụng thuốc thang.
Cứu ấm, châm, tập dưỡng sinh.
Các vị thuốc bắc như phòng không.
Khương Hoạt, Huyền Thoái, Ngưu Bằng Tử.
Có tác dụng nguyên tán ngoại tà.
Giải cơ thấu biểu. Khi.
Kết hợp gia giảm với các vị thuốc giúp.
Nâng chính khí cơ thể như đảng sâm.
Hoàng kỳ, bạch truật sẽ giúp.
Thúc đẩy quá trình hồi phục của cơ thể.
Đối với triệu chứng ớn lạnh, sợ lạnh.
Việc sử dụng phương pháp cứu ấm tại.
Các huyệt đại chùy, phong trì.
Thái Uyên, Quan Nguyên, Khí Hải.
Túc tam lý giúp điều hòa khí.
Trong kinh lạc để cố biểu. Trong điều trị.
Chứng phát nhiệt kết hợp thủ pháp.
Châm tại các huyệt Thương Dương.
Hợp Cốc, Khúc Trì, Hậu Khê.
Đại chùy để tà tà khí theo.
Kinh Lạc, góp phần mở đường cho.
Chính khí lưu thông. Việc sử dụng phương pháp.
Châm cứu ngoài tác dụng kích thích các huyệt lạc.
Còn giúp người bệnh thư giãn, cảm giác.
Được chăm sóc. Các bác sĩ lưu ý.
Bên cạnh dùng thuốc và châm cứu.
Các bài tập thở theo phương pháp dưỡng sinh.
Sẽ giúp người bệnh giải tỏa căng thẳng như.
Thở bốn thời, xoa ngũ quan.
Doa Trung Tiêu, Chào Mặt Trời.
Giúp sớm đạt trạng thái cân bằng.
Cũng như quá trình tiếp nhận thuốc.
Và châm cứu được hiệu quả hơn.